Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng tỉnh Bắc Ninh đến năm 2035, tầm nhìn đến năm 2050.
Theo đó, định hướng phát triển kinh tế Bắc Ninh theo hướng tổng hợp về dịch vụ, du lịch, văn hóa, lịch sử, công nghiệp.
Tập trung vào kinh tế tri thức, trung tâm y tế, nghỉ dưỡng của vùng, phát triển các chức năng về thương mại.
Theo đó, phạm vi lập quy hoạch gồm toàn bộ ranh giới hành chính tỉnh Bắc Ninh được giới hạn như sau.
Phía Bắc giáp tỉnh Bắc Giang, phía Đông giáp tỉnh Hải Dương, phía Nam giáp tỉnh Hưng Yên, phía Tây giáp thủ đô Hà Nội.
Với diện tích khoảng 822,7 km hai.
Theo nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch mà Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, sẽ bổ sung một số mục tiêu.
Quy hoạch xây dựng vùng tỉnh Bắc Ninh gắn với quy hoạch xây dựng vùng thủ đô Hà Nội.
Tạo thành một cực của.
Tam giác tăng trưởng, phấn đấu cùng với các địa phương trong vùng thủ đô.
Trở thành vùng đô thị lớn, văn minh hiện đại trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đồng thời, quy hoạch mở rộng đô thị trung tâm Bắc Ninh.
Theo đó, đô thị mới được hình thành trên cơ sở thành phố Bắc Ninh, thị xã Từ Sơn, huyện Tiên Du.
Và mở rộng thêm các huyện Quế Võ, Yên Phong.
Giữ vai trò là đầu tàu và hạt nhân thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Đạt tiêu chuẩn đô thị loại 1 và trở thành thành phố trực thuộc trung ương.